Nhằm nâng cao chất lượng dạy và học cho con em vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngày 26 tháng 9 tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức lễ khánh thành đưa vào sử dụng thư viện trường học thân thiện.
Thuộc điểm trường tiểu học và trung học cơ sở Hang Kia.
Hang Kia là xã đặc biệt khó khăn trong chương trình 135.
Với trên 95% dân số là đồng bào dân tộc Mông.
Công tác phổ cập giáo dục mầm non, xóa mù chữ.
Phổ cập giáo dục tiểu học và trung học cơ sở.
Tỷ lệ đạt chuẩn hết sức khó khăn.
Hiện trường tiểu học và trung học cơ sở Hang Kia B.
Có 15 lớp với 333 học sinh và trên 40 giáo viên.
Cơ sở vật chất của nhà trường thiếu thốn về mọi mặt.
Nhằm nâng cao chất lượng dạy và học cho nhà trường.
Các cấp ủy, chính quyền và ngành giáo dục và đào tạo địa phương.
Đã đặc biệt quan tâm đầu tư hỗ trợ xây dựng, hoàn thiện cơ sở vật chất cho nhà trường.
Thư viện thân thiện được hoàn thành với trên 1.000 đầu sách và phòng đọc đạt chuẩn.
Đi vào hoạt động sẽ góp phần nâng cao văn hóa đọc.
Cũng như chất lượng hai mặt giáo dục của nhà trường.